Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao 3 công dân là 3 con tin.
Bị các đối tượng khống chế bắt cóc trong vụ tấn công hai trụ sở UBND các xã Ia Tiêu và Ia Cơ Tu vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Như vậy là các con tin đã được trở về nhà an toàn và các đối tượng cầm đầu nguy hiểm cũng đã bị bắt giữ.
Cho đến nay, với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, sự giúp sức của nhân dân.
Lực lượng công an các cấp đã đạt được rất nhiều kết quả quan trọng.
Đến 7 giờ sáng ngày 16 tháng 6, lực lượng công an đã bắt tạm giữ hơn 60 đối tượng.
Vận động đầu thú 6 đối tượng và triệu tập làm việc với một số người nghi vấn liên quan.
Bước đầu đã ra lệnh tạm giữ hình sự 30 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Tăng vật chứng bước đầu thu giữ gồm 4 súng quân dụng, 4 súng tự chế, 2 quả lựu đạn.
Hai viên đạn các loại, 30 con dao, 9 ná cao su, 21 điện thoại di động, thẻ nhớ các loại.
Và nhiều tài liệu chứng minh đây là một nhóm có tổ chức.
Với nhiều hoạt động hành vi đặc biệt nguy hiểm, trong đó có 4 chiếc điện thoại di động.
Chúng đem trôn giấu dưới đất ba chiếc và đốt một chiếc.
Ytim Nie, kẻ dẫn đầu nhóm tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu.
Và giết người dân đang đi trên đường trong đêm ngày 11 tháng 6 năm 2023 thú nhận.
Tôi là người đầu tiên nổ súng. Tất cả anh em của chúng tôi đã bắn hết công an xã.
Sau đó có mấy đứa anh em của chúng tôi lấy cái bom xăng ném chỗ sở ủy ban, đốt hết cái chỗ đó bên đó.
Sau đó cả anh em tôi lên xe về để hỗ trợ cho nhóm của Amagro.
Gần đường quốc lộ có một chiếc xe bán tải.
Có một người mà ông đó là không chịu nhường đường là em lấy con dao bị đâm bốn phát chết ở đó luôn.
Có hai anh em chúng tôi đã lôi xác chỗ Đông Mường.
Sau đó anh em chúng tôi phải.
Rút bên đó đi về hỗ trợ chỗ nhóm của Macro.
Sau đó có một xe tải lớn chạy ra tới chỗ chúng tôi.
Nên chúng tôi nói cái tài xế đó phải dừng xe, cản đường này lại.
Tài xế lùi xe.
Có một người đàn em của tôi lại bom xăng.
Xe nó đốt luôn.
Tôi thấy việc làm của tất cả anh em của chúng tôi có sai.
Nên tôi khuyên anh em.
Ai đang đi trốn?
Phải ra đầu thú.
Idir Kerbua ở Buôn Kerbua, xã Cư Pương, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng là một trong số đối tượng manh động, tàn ác đã giết chết một người lái xe chở hàng đang đi trên đường.
Khi đi chúng tôi mang súng AK, R, CKC, súng hơi, VPC, lựu đạn, rồi bom xăng vào dao.
Rồi chúng tôi đi đánh chiếm.
Khi đến, qua phòng công an, đập kính rồi mở cửa.
Chúng tôi bắn một anh công an, một anh ra ngoài.
Đánh trước rồi bán.
Hai người đó chết hết luôn.
Sau khi bắn mấy anh công an rồi đột phá phòng bên cạnh.
Đánh phá hết, đập cửa đốt hết.
Rồi khi về đến cổng xã.
Thay xe điện mây xanh.
Chúng tôi bắn luôn.
Ông lái xe.
Rồi chết luôn.
Với sự vào cuộc quyết liệt, điều tra truy bắt, đấu tranh mạnh mẽ của lực lượng công an các cấp.
Đến nay, những đối tượng hung hăng, manh động, tàn ác nhất cũng đã cúi đầu thú nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Chờ đợi các đối tượng là một phiên tòa với những bản án nghiêm minh nhất.